Đoàn công tác của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành kiểm tra đầu năm học.
Đối với trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Đống Đa, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Trong đó có nội dung báo chí phản ánh liên quan đến sự cố sập sàn phòng học khiến 10 học sinh nhập viện.
Trường Đống Đa, phường 7, thành phố Đà Lạt được xây dựng từ năm 1900.
Sàn phòng học bị sập thuộc dãy A, nguyên bản được làm bằng gỗ.
Năm 2014, hiệu trưởng nhà trường đã ký hợp đồng với một công ty để thi công, sửa chữa một số hạng mục.
Trong đó, sàn phòng học bị sập được đổ bê tông trồng lên nền cũ và lát gạch men.
Cốt bê tông có tấm lưới thép rất mỏng manh. Bởi vì lưới đó rất mỏng, rất nhỏ, lưới chỉ là đủ để nuôi cả con, đâu phải là lưới B40 gì đâu. Nói chung là về phía nhà trường là giao khoán cho họ bên bên họ để là họ là tính toán vì họ.
Là kỹ sư, còn mình trường là trường học thì mình giáo viên mình đâu có biết được. Liên quan đến vụ việc, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, đầu tháng 10 năm 2017 sẽ tạm chuyển toàn bộ 1.450 học sinh, 35 lớp của trường Đống Đa đến học tại trường Đại học Justin Đà Lạt.
Trong thời gian chờ xây dựng lại trường mới theo quy mô trường trung học cơ sở với kinh phí khoảng 22 tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.